Mỗi dịp Tết đến xuân về, đội tình nguyện viên chữ thập đỏ thôn Tân Hòa, xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Lại tổ chức gói bánh chưng và tặng quà Tết cho những người nghèo, người có hoàn cảnh khó khăn.
Hành trình 10 năm với hơn 7.000 chiếc bánh chưng cùng hàng nghìn suất quà Tết đã được trao đi.
Đã mang lại những cái Tết trọn vẹn, ấm áp hơn.
Mặc cho thời tiết mưa rét của những ngày cuối năm, 25 tình nguyện viên Hội Chữ thập đỏ Tân Hòa, xã Phúc Ứng, huyện Sơn Dương.
Hầu hết là những người cao tuổi vẫn có mặt đông đủ tại nhà ông Trịnh Đình Bồng, đội trưởng, để gói bánh chưng từ thiện.
Để có được nồi bánh chưng cho người nghèo, các tình nguyện viên đã phải chuẩn bị trước đó khoảng một tháng.
Gồm nguyên liệu gói bánh, lên danh sách các hoàn cảnh khó khăn và lập kế hoạch phân bổ các xuất quà.
Trước đây thì chúng tôi chỉ có 15 người thôi, nhưng mà sau hoạt động dần dần thì được nhiều người biết đến.
Và đã tự nguyện ra tham gia thì hiện nay là.
Chúng tôi có 45 tình nguyện viên tất cả, thế và chúng tôi có 29 nhà tài trợ và nhà hảo tâm là cùng chung sức với chúng tôi.
Cho nên là bây giờ là anh em tôi không phải tổ chức đi xin ở các nơi nữa.
Câu lạc bộ quan họ làng Dương Húc, xã Đại Đồng, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Là một trong những đơn vị tài trợ thân thiết đã gắn bó với đội tình nguyện viên Tân Hòa 4 năm nay.
Đội tình nguyện của thôn Tân Hòa này tôi thấy là rất là hiếm có.
Một cái phong trào mà hoạt động ở đây.
Nói chung là toàn các ông bà cao tuổi nhưng mà cái hoạt động của họ tôi thấy là đáng khâm phục.
Mà chúng tôi còn phải học tập nhiều.
Tại trụ sở xã Phúc Ứng, huyện Yên Sơn, một trong nhiều điểm trao tặng bánh chưng và quà Tết.
50 người đến nhận quà là 50 hoàn cảnh khó khăn, đặc biệt khó khăn trên địa bàn xã Phúc Ứng.
Năm nay, ngoài cặp bánh chưng, mỗi người còn nhận được một thùng mì tôm.
Một chiếc khăn bông mới, quần áo và tiền mặt.
Hôm nay là nhờ có Đảng với.
Nhà nước với lại các nhà tài trợ quyên góp cho bà con chúng tôi.
Thì chúng tôi cảm thấy sung sướng lắm mà ăn Tết vui vẻ lắm.
Vâng, không bao giờ đời tôi chưa bao giờ được như này.
Hôm nay các cô, các chú, các bác ủng hộ cho là vui hơn mọi năm.
Rồi, qua ăn Tết rồi.
Năm nay, khoảng 1.200 chiếc bánh chưng ấm tình nhân ái.
Cùng nhiều phần quà ý nghĩa đã sẵn sàng đến với những hoàn cảnh khó khăn.
cùng với hoạt động của các bà cao tuổi
hoạt động gói bánh và tặng quà
Đội hiện đang nhận phụ trách 24 địa chỉ nhân đạo.
Với mức hỗ trợ 200.000 đồng một địa chỉ một tháng.
Ở vào tuổi cần nghỉ ngơi.
Nhưng những tình nguyện viên của đội vẫn miệt mài hoạt động nhân đạo.
Họ tự nhận mình là những chiếc lá rách ít, đùm chiếc lá rách nhiều.
Để xã hội bớt đi những số phận khó khăn.